Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương vừa tổ chức hội nghị tiếp xúc các hiệp hội ngành hàng và các doanh nghiệp đầu tư trong nước.
Để lắng nghe ý kiến, đề xuất từ phía doanh nghiệp nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tại buổi gặp gỡ, các sở ngành và lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã tiếp thu trả lời và giải quyết thỏa đáng những ý kiến kiến nghị của doanh nghiệp.
Theo đúng quy định của pháp luật. Về giải pháp thu hút nguồn lao động, việc bồi dưỡng nghiệp vụ an toàn lao động.
Vấn đề ủn tắc giao thông, minh bạch thủ tục hành chính, tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Chính sách thuế, lãi suất vay ngân hàng có xu hướng tăng.
Tỉnh Bình Dương hiện có hơn 39.540 doanh nghiệp trong nước với tổng vốn đăng ký 332.130 tỷ đồng.
Thời gian qua, hoạt động hiệu quả của các doanh nghiệp trong nước đã góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh Bình Dương.
Đưa Bình Dương trở thành địa phương phát triển mạnh về công nghiệp dịch vụ ở vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.